Lễ khởi động mạng lưới logistics thông minh ASEAN với dự án đầu tiên Trung tâm Logistics ICD Vĩnh Phúc.
Vừa được Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Thủ tướng Singapore Lý Hiển Long khởi động trực tuyến vào chiều nay theo hình thức trực tuyến.
Phát biểu tại buổi lễ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ, đây là sự hợp tác có ý nghĩa giữa doanh nghiệp Việt Nam và doanh nghiệp Singapore.
Minh chứng cho tinh thần gắn kết ASEAN và tư duy chủ động thích ứng sáng tạo của các doanh nghiệp diễn ra trong tuần lễ ASEAN lần thứ 37.
Và các hội nghị có liên quan.
Năm 2020 là năm ASEAN đã đi được một nửa chặng đường hướng tới xây dựng cộng đồng ASEAN 2025 hòa bình, phát triển, ổn định, bền vững.
Tuy nhiên, đại dịch COVID-19 bất ngờ bùng phát lan rộng, đe dọa sức khỏe của người dân, làm gián đoạn sản xuất, suy giảm kinh tế nghiêm trọng ở toàn cầu và khu vực ASEAN.
Tại hội nghị cấp cao lần thứ 37 này, lãnh đạo cấp cao ASEAN đã cùng thống nhất kiểm soát dịch COVID-19, vừa bảo đảm an toàn cho người dân, vừa thúc đẩy sản xuất, lấy lại đà tăng trưởng, trong đó có việc tăng cường tính bền vững của chuỗi cung ứng, bảo đảm sản xuất.
Tôi hoan nghênh sự kiện khởi động mạng lưới logistics thông minh ASEAN với dự án Trung tâm Logistics ACD Vĩnh Phúc.
Dự án chính là viên gạch hồng góp phần xây đắp nhịp cầu hợp tác ASEAN.
Và kết nối hữu nghị thân thiết Việt Nam Singapore.
Đây chính là công trình chào mừng ASEAN 37 và sự kiện Hiệp định RCEP ngày mai sẽ được ký kết.
Dự án đầu tiên của mạng lưới là Trung tâm Logistics Vĩnh Phúc do liên danh tập đoàn T&T Group Việt Nam và tập đoàn ICH Singapore đầu tư tại thị trấn Hương Canh, xã Sơn Lôi, tỉnh Vĩnh Phúc.
Với tổng vốn đầu tư hơn 3.800 tỷ đồng.
Tích hợp các chức năng của một trung tâm phân phối và cảng cạn, trung tâm Logistics Vĩnh Phúc sẽ áp dụng công nghệ 4.0 hiện đại nhất như truy hồi tự động kết hợp với người máy và máy bay không người lái để kiểm đếm hàng hóa, nhờ đó có thể thông quan hơn nửa triệu container tiêu chuẩn mỗi năm.
Việc khởi động trung tâm Logistics thông minh Vĩnh Phúc sẽ góp phần đưa Việt Nam trở thành trung tâm kết nối logistics của các nước trong khu vực ASEAN, thúc đẩy thương mại toàn cầu và gia tăng khả năng cạnh tranh của quốc gia trong khu vực.
Đây là một nền tảng hợp tác để thực hiện kế hoạch tổng thể về kết nối ASEAN 2025 nhằm tăng cường khả năng cạnh tranh của khu vực.
Tại buổi lễ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng các bộ ngành địa phương và Thủ tướng Lý Hiển Long đã cùng nhau bấm nút khởi động mạng lưới logistics.